Bệnh tiến triển nhanh và có thể gây tử vong với tỷ lệ cao nếu như bệnh nhân không được chẩn đoán đúng và điều trị kháng sinh phù hợp. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai. Bệnh nhân này 49 tuổi, quê ở tỉnh Bắc Kạn, vào điều trị tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng sốt cao, cánh mũi bị tổn thương nặng, vết thương đau nhức.
Kết quả cấy mủ tại vết thương, cấy máu cho thấy bệnh nhân nhiễm vi khuẩn Whitmore.
Tuy nhiên, tại cơ sở y tế ban đầu chị bị chẩn đoán nhầm là nhiễm trùng huyết do tụ cầu.
Hiện bệnh nhân được điều trị bằng phác đồ đặc hiệu như dùng kháng sinh phối hợp và kháng sinh nặng.
Sốt rồi là sốt cao rồi nó tự mọc một cái mụn nhỏ như hột gạo ấy thôi.
Rồi là đi vào viện điều trị ở tuyến huyện ấy.
Thì các bác sĩ bảo là sau khi tôi trị hết sốt thì cái mụn này cũng hết.
Thế nhưng nó không có hết mà nó cứ từ từ nó lớn dần lên rồi càng ngày càng sốt cao.
Rất may là bệnh nhân này thì tổn thương da ở cánh mũi thôi.
Chứ nó không ăn sâu vào bên trong hốc mũi và không có tổn thương xương.
Do vậy mà cũng được bảo tồn.
Tiến triển của bệnh nhân thì sau 2 tuần điều trị thì hiện nay bệnh nhân đã tiến triển tốt lên nhiều.
Các cái tổn thương bắt đầu hết mủ và mọc ra non.
Thì cũng hy vọng là bệnh nhân cũng sẽ sớm hồi phục và tiếp tục cái giai đoạn điều trị duy trì.
Bằng cái thuốc là cotrimoxazole phải điều trị.
Và cái này phải điều trị trung bình là ít nhất là phải 3 tháng.
Theo các bác sĩ, trước đây từ 5 đến 10 năm mới có 20 ca mắc Whitmore.
Tuy nhiên, tính riêng từ đầu năm 2019 đến nay.
Tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai đã ghi nhận tới 20 ca mắc căn bệnh nguy hiểm này.
Trong đó riêng tháng 8 ghi nhận 12 ca, được chuyển đến chủ yếu từ các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đáng nói, trong số 12 trường hợp điều trị trong tháng 8, có 4 trường hợp đã tử vong.
Các bác sĩ cho biết, biện pháp dự phòng cơ bản nhất vẫn là che chắn tốt đường hô hấp trong môi trường khói bụi.
Tăng cường biện pháp phòng hộ trong lao động sinh hoạt, tránh để ra bàn chân, bàn tay.
Các bộ phận trong cơ thể tiếp xúc với đất bẩn.
Triển lãm Y tế quốc tế Việt Nam vừa được chính thức khai mạc sáng ngày 11 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây được đánh giá là một trong những triển lãm chuyên ngành y dược có uy tín nhất.
Với sự góp mặt của 25 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Y tế, triển lãm y tế quốc tế năm hai nghìn.
Triển lãm quy tụ hơn 600 gian hàng với quy mô trưng bày là 10.000 m2.
Triển lãm quy tụ nhiều dòng sản phẩm như dược, thuốc điều trị, thuốc bổ dược liệu.
Máy móc sản xuất đóng gói dược, thiết bị chuẩn đoán X-quang CT.
Thiết bị điều trị phẫu thuật chấn thương chỉnh hình, phục hồi chức năng.
Thiết bị nha khoa, nhãn khoa, thẩm mỹ.
Bên cạnh đó, triển lãm sẽ giới thiệu một số tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị ung thư.
Được các chuyên gia đầu ngành chuẩn đoán ung thư giới thiệu.
Diễn ra trong 4 ngày từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 9.
Triển lãm y tế quốc tế kỳ vọng sẽ thu hút 15 lượt khách tham quan.
Trong đó trên 8.000 là khách chuyên ngành.
Thưa quý vị, cứ mỗi mùa trung thu, những con phố bán lồng đèn lại được trang hoàng rực rỡ.
Chính vì thế mà những con phố này trở thành điểm check-in lý tưởng cho các bạn trẻ.
Nhưng mượn bối cảnh, thậm chí là nhảy vào cửa hàng chụp rồi lại không mua gì.
Đã gây phiền hà rất nhiều cho các tiểu thương nơi đây.
Phố Lồng Đèn nằm trên đường Lương Nhữ Học, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đã có từ rất lâu đời.
Khi mùa trung thu đang cận kề, cũng là lúc người dân và du khách đến đây tham quan.
Mua sắm lồng đèn về trang trí gia đình.
Dạo quanh con phố này, nhiều người sẽ không khỏi choáng ngợp bởi rất nhiều loại lồng đèn lớn nhỏ.
Hiện đại truyền thống cùng đủ loại hình dáng được các cửa hàng bày bán.
Tuy nhiên, theo quan sát của Nhịp sống 24 trên 7, một bộ phận giới trẻ đến đây chỉ để chụp ảnh.
chứ không mua lồng đèn, làm ảnh hưởng đến tình hình kinh doanh.
Nếu có mua ủng hộ người bán thì cũng mua trong trạng thái không mấy vui vẻ như bạn trẻ này. Em có mua ủng hộ một người bán hàng cái lồng đèn đó chị. Vì mua người ta mới cho chụp, chủ yếu là chụp hình để có những bức ảnh đẹp thôi chị. Còn cái lồng đèn như là một cái truyền thống xa quá. Em đi đây chắc cũng có nhiều bạn giống em, mục đích chủ yếu là chỉ là chụp hình thôi chị. Người trẻ bây giờ họ muốn đi tham quan để chụp hình sống ảo này.
Nọ thôi chứ họ cũng không kiểu như họ có cái nếp sống của hiện đại á, nên họ không có mua mấy cái lồng đèn này về để chơi như hồi nhỏ của họ nữa. Nhiều tiểu thương chia sẻ, việc người tham quan chụp ảnh nhưng ít mua sắm là tình trạng tồn tại nhiều năm nay.
Thậm chí những mùa trung thu trước, phố Lồng Đèn từng treo biển cấm chụp hình.
Nhưng năm nay thay vì khó chịu hay bức xúc, các tiểu thương vẫn vui vẻ để khách tham quan chụp ảnh.
Với hy vọng họ sẽ mua ủng hộ mình.
Cũng có những tình huống như vậy nhưng mà mình cũng vui vẻ.
Thí dụ mà họ ưng thì mình bán, còn họ không ưng họ đi thì thôi.
Ngày xưa bán vẫn được hơn vì ngày xưa họ đến đây mục đích chủ yếu là họ mua lồng đèn thôi.
Nhưng bây giờ họ đến đây mục đích ngoài mua lồng đèn thì chủ yếu là họ chụp hình là chính.
Nhưng mà có một vài bạn họ cũng dễ thương, họ cũng mua ủng hộ mình.
Nhưng mà có một vài bạn thì họ không mua thì thôi, mình cũng cho họ chụp thôi, không có gì hết.
Ít ra đến đây thì một lần thì mình cũng nên mua thử một vài món ủng hộ tiểu thương ở đây.
Và cũng như là lưu giữ được kỷ niệm thời thơ ấu của mình.
Các tiểu thương cũng kỳ vọng du khách khi đến tham quan tại phố Lồng Đèn.
Sẽ giữ gìn trật tự và có ý thức hơn để tiểu thương thêm phần yên tâm buôn bán.
Vì với họ, niềm vui hay lợi nhuận từ việc bán lồng đèn.
Ít hơn so với giá tinh thần của phố lồng đèn Lương Nhữ Học mang lại.
Bởi đây là một điểm đến văn hóa du lịch mỗi dịp trung thu truyền thống.
Để phát triển kinh tế xã hội, phát triển du lịch và đặc biệt là đảm bảo quốc phòng an ninh.
Đó là ý kiến của nhiều đại biểu tại phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay khi thảo luận về việc thành lập thị xã Sapa.
Và các phường trực thuộc trên cơ sở sáp nhập và điều chỉnh.
Các đơn vị hành chính cấp xã thuộc huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Tại phiên thảo luận, đa số ý kiến đại biểu nhất trí với tờ trình của chính phủ.
Là vận dụng cơ chế đặc thù để đưa huyện Sapa lên thị xã Sapa.
Mặc dù chưa đủ 5 trong số 5 tiêu chuẩn theo quy định.
Đồng thời nhận định việc thành lập thị xã Sapa là cần thiết để đảm bảo quốc phòng an ninh.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đề nghị chính phủ.
Và chính quyền tỉnh Lào Cai phải nỗ lực quyết tâm xây dựng thị xã Sapa.
Phù hợp với quy hoạch, điều kiện, tiêu chuẩn theo quy định của pháp luật.
Hỗ trợ ngân sách, huy động các nguồn lực đầu tư để Sapa phát triển mọi mặt.
Về kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Bảo đảm quyền lợi, đời sống, sản xuất của nhân dân và hiệu lực hiệu quả.
Của bộ máy các cơ quan trong cả hệ thống chính trị trên địa bàn.
Theo đúng các nội dung đã nêu trong đề án và báo cáo giải trình của Chính phủ.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua việc thành lập 4 phường.
Gồm Hoàng Quế, Hồng Phong, Tràng An, Yên Thọ thuộc thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, thành lập các phường và thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Tại thủ đô Hà Nội, sáng nay hội nghị ba bên song phương cấp bộ trưởng Việt Nam.
Campuchia Lào về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy.
Mại dâm đã đến dự và phát biểu khai mạc hội nghị. Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Thượng tướng.
Lê Quý Vương, Ủy viên Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Tình hình sản xuất, vận chuyển, tàng trữ và mua bán ma túy bất hợp pháp trên thế giới.
Tiếp tục gây nhiều quan ngại, ảnh hưởng tới trật tự an toàn xã hội của cả ba nước.
Cũng như các nước khác trong khu vực. Phát biểu khai mạc, Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam nhấn mạnh, những năm gần đây, bên cạnh các chất ma túy có nguồn gốc tự nhiên.
Thế giới đang phải đối mặt với tình trạng lạm dụng các chất ma túy tổng hợp được sản xuất từ các tiền chất.
Có sẵn trên thị trường và một số loại cây có chứa chất ma túy mới xuất hiện chưa được đưa vào danh mục kiểm soát.
Riêng khu vực Đông Nam Á do có vị trí địa lý giao thông thuận lợi và chịu sự tác động ảnh hưởng trực tiếp.
Từ khu vực Tam Giác Vàng, nên tình hình tệ nạn ma túy trong khu vực đối diện với những thách thức lớn, diễn biến phức tạp trên nhiều mặt.
Nhận thức rõ về mối nguy hại của ma túy, Chính phủ Việt Nam luôn luôn dành ưu tiên cao cho nhiệm vụ phòng chống ma túy.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt và triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại.
Đồng thời huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp các ngành và của toàn dân tham gia phòng chống, đấu tranh quyết liệt.
Với tội phạm ma túy, từng bước hoàn thiện hệ thống pháp luật, chú trọng đầu tư nguồn lực cho công tác phòng chống ma túy.
Đổi mới và đa dạng hóa hình thức cai nghiện, nâng cao hiệu quả công tác quản lý sau cai, ngăn chặn và kiểm soát cơ bản.
Tình hình tái trồng cây thuốc phiện có chứa chất ma túy. Hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy ngày càng được nâng cao.
Nhiều vụ án ma túy lớn có tổ chức xuyên quốc gia đã bị phát hiện, bắt giữ, xử lý, góp phần không nhỏ vào việc bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường ổn định để phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, từ năm 1998, cơ chế hợp tác ba bên song phương về phòng chống ma túy giữa ba nước Việt Nam, Campuchia và Lào đã được hình thành và phát triển.
Qua hơn 20 năm hoạt động, cơ chế này đã và đang ngày càng phát huy tác dụng.
Kết quả đạt được cũng góp phần không nhỏ vào việc duy trì, củng cố và đẩy mạnh quan hệ hợp tác hữu nghị giữa ba nước trong công tác phòng chống ma túy và đã được khẳng định, đánh giá qua các kỳ hội nghị.
Tuy nhiên, các tổ chức tội phạm ma túy xuyên quốc gia triệt để khai thác, lợi dụng các đặc điểm về địa lý, hoạt động giao lưu kinh tế giữa ba nước và những khó khăn sơ hở trong kiểm tra kiểm soát biên giới để mua bán vận chuyển trái phép các chất ma túy qua mỗi nước với số lượng lớn.
Trước tình hình đó, hơn lúc nào hết, ba nước chúng ta cần phải tập trung chung sức, hợp tác chặt chẽ, huy động tối đa nguồn nội lực, tranh thủ triệt để ngoại lực để hỗ trợ cho các công tác đấu tranh phòng chống ma túy.
Trước hết, tập trung phối hợp đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, cai nghiện ma túy, tăng cường năng lực cho đội ngũ cán bộ làm công tác phòng chống ma túy.

Chia Lào về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam nhấn mạnh.
Được giao nhiệm vụ chủ tịch hội nghị là niềm tự hào, đồng thời là trách nhiệm của Việt Nam.
Trong thời gian qua, mặc dù đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống ma túy.
Nhưng tình hình tội phạm xuyên quốc gia vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các lực lượng đấu tranh phòng chống ma túy của ba nước cần tiếp tục tăng cường.
Mở rộng và không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả các hoạt động hợp tác và phòng ngừa đấu tranh.
Tại hội nghị song phương cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Lào.
Hai bên đã cùng kiểm điểm đánh giá lại kết quả hợp tác phòng chống ma túy giữa hai nước trong thời gian qua.
Đề xuất các giải pháp khả thi nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này trong thời gian tới.
Trong khuôn khổ hiệp định và bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy đã ký giữa hai nước.
Các lực lượng chức năng của Lào và Việt Nam đã và đang triển khai thực hiện nhiều hoạt động.
Và đạt được nhiều kết quả khả quan rất đáng ghi nhận.
Theo Thứ trưởng Lê Quý Vương, đứng trước những thời cơ và thách thức đang đặt ra.
Công tác đấu tranh phòng chống ma túy của hai nước thời gian tới cần quán triệt, triển khai thực hiện thành công mục tiêu.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện xử lý kịp thời mọi tình huống, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Ngăn chặn có hiệu quả hoạt động sản xuất, mua bán, vận chuyển và.
Chữ trái phép chất ma túy, nhất là ma túy tổng hợp. Các cơ quan, lực lượng chức năng hai nước cần phải phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Xây dựng kế hoạch triển khai có hiệu quả các hoạt động hợp tác.
Trong đó, tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống ma túy.
Thiết lập, duy trì chế độ trao đổi thông tin nhanh chóng và kịp thời thông qua.

Quan liên lạc giữa các lực lượng chức năng về phòng chống ma túy của hai bên.
Tăng cường lập chuyên án đấu tranh chung, tổ chức thực hiện các hoạt động tuần tra kiểm soát chung.
Giữa các đơn vị và lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy của hai nước tại khu vực biên giới.
Phối hợp triển khai mở các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công trấn áp tội phạm về ma túy trên địa bàn biên giới.
Của hai nước.
Tại hội nghị song phương cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống ma túy giữa Việt Nam và Campuchia.
Hai bên đã cùng nhau kiểm điểm đánh giá tình hình, kết quả công tác hợp tác phòng chống ma túy giữa hai nước.
Sau gần một năm triển khai các nội dung đã thống nhất tại hội nghị lần thứ 17.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về ma túy của hai nước cần đặt ra và thực hiện thành công một số mục tiêu như chủ động phòng ngừa.
Phát hiện, xử lý kịp thời các tình huống, không để đột xuất bất ngờ trong công tác phòng chống ma túy.
Nâng cao sức chiến đấu của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, phối hợp chặt chẽ.
Xây dựng kế hoạch và triển khai có hiệu quả các hoạt động hợp tác, nghiên cứu tham mưu đề xuất hai bộ.
Và cơ quan có thẩm quyền của hai nước thống nhất chỉ đạo các lực lượng chuyên trách triển khai hoạt động.
Đấu tranh phòng chống ma túy và truy bắt các đối tượng truy nã đang lẩn trốn trên lãnh thổ của nhau.
Công an các tỉnh giáp biên của hai nước và các địa phương liên quan cần phải thường xuyên phối hợp.
Hiệp đồng tác chiến chặt chẽ với các lực lượng chức năng, nhất là tăng cường các tổ công tác để phối hợp đấu tranh.
Bóc gỡ các đường dây mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới hai nước từ xa, duy trì nâng cao hiệu quả.
Hoạt động của Văn phòng liên lạc qua biên giới BLO trong công tác phối hợp, trao đổi thông tin.
Nâng cao hiệu quả phòng chống ma túy qua biên giới Việt Nam Campuchia, đồng thời khảo sát đề xuất thành lập các văn phòng BLO mới ở địa bàn biên giới hai nước.
Tổ chức thực hiện các hoạt động tuần tra, kiểm soát và điều tra chung giữa các đơn vị và lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy của hai nước.
Phối hợp triển khai mở các đợt cao điểm tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm về ma túy trên địa bàn biên giới hai nước.
Cũng tại hội nghị, thay mặt Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao bằng khen cho 8 tập thể và 15 cá nhân của Việt Nam và Campuchia đã có thành tích xuất sắc trong đợt tổng kết cao điểm tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm ma túy biên giới Việt Nam Campuchia.
Nội dung thi chuyên mục an ninh trật tự thu hút được sự quan tâm của đông đảo các đoàn đến tham dự liên hoan với 63 tác phẩm dự thi.
Sau 2 ngày chấm thi, ban giám khảo đánh giá cao chất lượng của các sản phẩm dự thi năm nay cũng như sự đầu tư sáng tạo cả về nội dung lẫn hình ảnh của các tác phẩm.
Đầu tư công phu về mặt hình ảnh, kỹ thuật, đề tài hấp dẫn, mới lạ, sâu sát với đời sống xã hội, cách thể hiện độc đáo, có sự dấn thân, nghiêm túc trong quá trình tác nghiệp để có những thước phim giá trị, chân thật.
Đó là những đánh giá của ban giám khảo chấm thi thể loại chuyên mục an ninh trật tự trong Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay.
Có 2 ngày chấm thi, mặc dù là chưa chấm hết nhưng mà đã thấy một cái tinh thần chung là như thế này.
Về mặt đề tài, các tác phẩm đã có một cái sự phản ánh đề tài rất là đa dạng, phong phú, đầy đủ các vùng miền.
Với tư cách là một nhà báo làm nghề.
Thì tôi nhận thấy rằng là có một cái sự đầu tư công sức rất là lớn của anh em phóng viên.
Và một cái sự dấn thân về nghề nghiệp.
Có nhiều phóng sự chúng tôi xem rất là xúc động.
Nó thể hiện được cái sự dấn thân vào nghề bất chấp nguy hiểm, gian khổ của lực lượng phóng viên.
Và qua đó thì nó cũng làm nổi bật được cái hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Rất là tận tụy, rất là gần dân, rất là gắn bó và cũng rất là trách nhiệm.
Mỗi địa phương là một câu chuyện, nhưng qua đó đều thể hiện một cái nhìn khách quan, chân thực.
Bám sát gần gũi với đời sống của nhân dân.
Thể hiện được những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Đến với liên hoan truyền hình lần này thì riêng cái chuyên mục an ninh trật tự công an Đắk Lắk.
Thì tôi cùng với các phóng viên đội tuyên truyền thì tổ chức sản xuất chương trình là những tác phẩm.
Những cái tin bài phóng sự nó mang cái chất những cái vấn đề nóng ở địa phương mà người dư luận quan tâm.
Ví dụ như công tác đấu tranh phòng chống ma túy và những đường dây.
Và các cái đề tài nóng như là phòng chống lâm tặc.
Phóng viên chúng tôi là phải bám sát ngày đêm cùng các cái tổ công tác để vào tận trong các cái cánh rừng.
Để phản ánh cái hiệu quả đấu tranh phòng chống lâm tặc, bảo vệ môi sinh môi trường và rừng ở Tây Nguyên.
Nói chung và Đắk Lắk. Chuyên mục an ninh trật tự là cũng trong những cái loại tác phẩm mà chúng tôi quan tâm nhất, đầu tư.
Cũng như hàng tuần cái phát sóng tại địa phương thì chúng một chúng tôi mang đến nó phản ánh cũng đầy đủ các hoạt động của lực lượng công an Quảng Ngãi.
Và chúng tôi tập trung đi sâu vào những cái việc mà đồng bào vùng núi vùng cao.
Những hủ tục lạc hậu đã ảnh hưởng đến người dân, đã gây ra mất an ninh trật tự địa phương.
Bên cạnh đó, chúng tôi tạo thực sự phong phú thời đại 4.0.
Những cái tình trạng mà trên mạng xã hội xảy ra hàng tuần.
Tôi cũng đã đầy đủ phản ánh để cho cái tạo cái chuyên mục nó gần gũi, đa dạng đến với tất cả mọi cái lứa tuổi.
Chất lượng các tác phẩm dự thi năm nay thể hiện ngày càng một rõ hơn tính chuyên nghiệp.
Của những người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân.
Sự đầu tư công phu của các đơn vị trong các tác phẩm tham gia dự thi thể loại chuyên mục an ninh trật tự.
Là một tín hiệu vui, hứa hẹn sẽ mang đến những tác phẩm thật sự chất lượng.
Và xứng đáng để người làm truyền hình trong các đơn vị học hỏi, nâng cao nghiệp vụ trong thời gian tới. Triệt phá 5 cái tụ điểm ma túy.
Và góp phần vào thành công chung của Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân năm nay.